Tiếp tục thông tin cập nhật về vụ đánh bom liều chết ở sân vận động Manchester Arena.
Thành phố Manchester của Anh. Thủ tướng Anh Theresa May cho biết cảnh sát và các cơ quan an ninh.
Đã biết được đặc điểm nhận dạng của nghi phạm của vụ nổ khiến ít nhất 22 người thiệt mạng.
Và hàng chục người khác bị thương này.
Phát biểu tại văn phòng Thủ tướng Anh, bà Theresa May nêu rõ các cơ quan chức năng đã xác định.
Được nhận dạng của nghi phạm, nhưng hiện chưa thể công bố đặc điểm nhận dạng của đối tượng này.
Do quá trình điều tra vẫn đang diễn ra. Bà May cũng cho biết kẻ này đã một mình thực hiện vụ tấn công.
Song vẫn chưa rõ có đối tượng nào khác hỗ trợ trong quá trình chuẩn bị tấn công hay không.
Cũng theo Thủ tướng Anh, nghi phạm đứng đằng sau vụ tấn công này đã có những toan tính kỹ lưỡng và tàn nhẫn.
Theo điều tra ban đầu, nghi phạm tìm cách gây ra sự tàn sát cao nhất bằng cách kích nổ quả bom đặt trong người.
Bên ngoài một trong những lối ra. Điều này cho thấy kẻ tấn công đã chứng tỏ sự toan tính tàn nhẫn.
Khi nhằm vào trẻ em.
Đã có ít nhất 22 người thiệt mạng, trong đó có cả trẻ em và 59 người khác bị thương.
Tình hình khi xảy ra vụ nổ được miêu tả là cực kỳ hỗn loạn.
Mọi người chỉ biết chạy và la hét, chúng tôi thì không biết mình phải làm gì nữa.
Nên ở lại arena để tìm chỗ trú hay chạy ra tìm lối thoát. Đến khi ra đến lối thoát hiểm.
Tất cả chỉ đem lại cảm giác bàng hoàng bởi khung cảnh bên ngoài quá hỗn loạn.
Trước đó cùng ngày, Thủ tướng Anh Theresa May.
Đã lên án vụ tấn công, đồng thời thông báo lực lượng chức năng đang tiến hành thu thập những.
Chi tiết đầy đủ về sự việc mà cảnh sát cho là một vụ tấn công khủng bố kinh hoàng.
Bà May cũng gửi lời chia buồn đến gia đình các nạn nhân xấu số trong vụ tấn công trên.